Tình trạng ngập cục bộ. Chuyển sang các thông tin khác, Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Ngãi cho biết thực hiện chính sách khuyến khích khai thác nuôi trồng hải sản và dịch vụ khai thác hải sản trên các vùng biển xa theo quyết định 48 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Quảng Ngãi đã có quyết định hỗ trợ đợt 1 năm 2019 cho các tàu cá đánh bắt trên các vùng biển xa. Tổng kinh phí hỗ trợ đợt 1 năm 2019 cho ngư dân theo quyết định 48 của Chính phủ là 73,5 tỷ đồng, trong đó hỗ trợ nhiên liệu là 73 tỷ đồng và hỗ trợ chi phí mua máy thông tin liên lạc HS là 532 triệu đồng. Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Ngãi, trung bình mỗi năm, tỉnh Quảng Ngãi phê duyệt danh sách hỗ trợ theo quyết định 48 cho trên 1.600 tàu cá thường xuyên đánh bắt ở các vùng biển xa với kinh phí khoảng 200 tỷ đồng để hỗ trợ nhiên liệu, bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm thuyền viên, máy thông tin liên lạc.
Việc hỗ trợ từ chính sách này đã giúp cho ngư dân hành nghề khai thác hải sản xa bờ của Quảng Ngãi yên tâm vươn khơi.
Thưa quý vị, sáng nay tại làng lụa Hội An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Festival Văn hóa Tơ lụa Thổ cẩm Việt Nam Thế giới 2019 đã diễn ra với sự tham dự của 8 quốc gia và làng nghề tơ lụa thổ cẩm trong cả nước.
Đây là dịp để tôn vinh văn hóa nghề ươm tơ dệt lụa truyền thống, kết nối giao lưu để mở đầu ra cho thị trường tơ lụa thổ cẩm Việt, từng bước đưa các đơn vị sản xuất đến với các tổ chức và thị trường quốc tế.
Hàng chục nghệ nhân dệt tơ lụa thổ cẩm của những làng nghề nổi tiếng từ Bắc vào Nam như Vạn Phúc, Nha Xá, Mã Châu, Hội An, Chăm Ninh Thuận đã có mặt tại festival lần này để giới thiệu những sản phẩm đặc trưng của làng nghề.
Cũng như để mọi người hiểu thêm về những quy trình công đoạn tạo ra sản phẩm.
Mong muốn là càng ngày mình càng phát triển nhiều hơn nữa và nhiều các nước để được biết và đến tham gia những festival sắp tới nữa.
Đây là lần thứ 5 Hội An tổ chức Festival Văn hóa tơ lụa thổ cẩm.
Ngoài mục tiêu tôn vinh và khơi dậy sự phát triển của nghề tơ lụa truyền thống Việt Nam, Festival lần này hướng đến những mục tiêu mới.
Đó là nhìn lại toàn cảnh sự phát triển của nghề tơ lụa Việt Nam, so sánh với sự hiện đại của ngành sản xuất tơ lụa thế giới để tìm ra con đường hợp tác và phát triển.
Quảng bá dòng sông lụa Quảng Nam, khẳng định thổ cẩm Việt Nam muốn giữ được và phát triển cần dựa vào du lịch.
Thông qua cái festival này là mọi người được gắn kết hơn. Mỗi năm thì sản phẩm của cộng đồng tơ lụa của Việt Nam và quốc tế có nhiều sản phẩm hơn.
Cộng đồng tơ lụa Việt Nam và quốc tế là có nhiều bạn bè và cái.
Sự giao thương ở tầm cao hơn. Và năm này thì là cũng là một cái năm mà chúng tôi đã kêu gọi được là các cái trao đổi về công nghệ khoa học áp dụng vào sản xuất dâu tằm tơ lụa.
Máy móc thiết bị hiện đại và có những dự án để triển khai về Quảng Nam và một số cái vùng miền của cả nước.
Trong khuôn khổ của ngày hội diễn ra từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 8 sẽ diễn ra hội thảo ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất dâu tằm.
và văn hóa
Tơ lụa và văn hóa tơ lụa trong đời sống hiện đại, với sự tham dự của những đại diện lớn nhất của ngành sản xuất tơ lụa và thời trang thế giới như tập đoàn sản xuất tơ lụa đến từ Ý, Pháp, Trung Quốc, Nhật Bản, Ấn Độ, Thái Lan.
Hội thảo cũng như festival lần này sẽ là cơ hội nhằm trao đổi kinh nghiệm, khai thông con đường hợp tác và phát triển thị trường chung với thế giới cho thời trang tơ lụa Việt Nam nói chung và Quảng Nam nói riêng. Giá vàng trong

Ngày hôm qua. Trong khi đó, giá mở cửa tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji cũng ở mức 41,5 triệu đồng.
Một lượng mua vào và 42,15 triệu đồng một lượng bán ra, tăng xấp xỉ 300.000 đồng so với ngày hôm qua.
Tính từ đầu tháng 8 đến nay, vàng trong nước đã tăng hơn 2,5 triệu đồng mỗi lượng.
Tương ứng với 6,5% giá trị. Nếu tính từ đầu năm, giá vàng hiện đã tăng hơn 5,5 triệu đồng một lượng.
So với mức giá 36,5 triệu đồng trước đó.
Khoảng 30.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu chuẩn bị được đem đi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Long An.
Đã bị lực lượng chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh bắt giữ.
Đối tượng vận chuyển số thuốc lá lậu tên là Cao Minh Hoàng, sinh năm 1973.
Trú tại xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Thời điểm bị phát hiện bắt giữ.
Hoàng đang chuyển 30.000 gói thuốc lá nhập lậu lên hai xe ô tô biển kiểm soát 51A 73935.
Và 51D 13296 cho tài xế đem đi tiêu thụ.
Trong khi đó tại tỉnh Lạng Sơn, trên 500 kg nầm lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu Hữu Nghị phối hợp với trạm kiểm soát biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị kịp thời ngăn chặn, bắt giữ trên đường mòn giáp biên.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn.
Trên đường mòn gần khu vực mốc 1113 thuộc khu Kéo Kham, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Lực lượng hải quan và biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị đã phát hiện và tổ chức chặn bắt.
Một số đối tượng đang lén lút khuân vác nhiều bao tải hàng.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã vứt bỏ lại hàng hóa và chạy ngược về phía bên kia biên giới.
Kiểm tra thực tế, toàn bộ số hàng trên đều là nầm lợn cấp đông, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được đựng trong 10 thùng xốp bọc kín với tổng trọng lượng trên 500 kg.
Tiếp đó, đội quản lý thị trường số 7 Cục Quản lý thị trường tỉnh cũng đã phát hiện và bắt giữ.
Xe ô tô khách chở hàng hóa nhập lậu tại khu vực thôn Nà Nầm, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 34B 00614 do lái xe Nguyễn Văn Dũng.
Chú tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển, phát hiện có 7 loại hàng hóa khác là mỹ phẩm, túi xách, áo phông nam.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp.
Được xác định giả mạo nhãn hiệu hàng hóa các thương hiệu được bảo hộ tại Việt Nam như Dior, Adidas, Louis Vuitton, với tổng số trên 400 đơn vị sản phẩm các loại được.
Cắm, cất giấu vận chuyển trên xe. Thưa quý vị, trong khi các ngành chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang căng mình để ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Thì trong hai ngày 31 tháng 7 và ngày 1 tháng.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh cho biết là trên địa bàn huyện Xuyên Mộc vừa xuất hiện hai ổ dịch cúm gia cầm tuýp A.
Chủng H5N6. Dịch bệnh xảy ra trên đàn gà nuôi của hai hộ dân tại xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc.
Với tổng đàn là 10.500 con.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.